Nguyễn Sinh Gơ và Trần Tuấn Tài, tất cả đều ngụ tại huyện Hóc Môn, tp Hcm về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, Phong và Tuyến chở nhau trên xe gắn máy mang theo bộ dụng cụ chích điện và súng bắn điện.
Đến khu vực ấp 2 xã Xuân Thế Thượng nhằm thực hiện ý định bắt trộm chó.
Quá trình bắt trộm, Phong và Tuyến bị người dân phát hiện và bị anh Trần Hồng Phúc ném ly thủy tinh về phía các đối tượng.
Mặc dù không bị ném trúng nhưng Phong, Tuyến rủ thêm Gơ và Tài cầm theo hung khí quay lại tìm Phúc đánh dằn mặt.
Khi thấy Phúc, cả bốn đối tượng liền truy đuổi.
Thấy vậy, ông Trần Văn Lập, bố của Phúc ra can ngăn thì bị các đối tượng đâm trúng ngực gây thương tích 62.
Ngày 7 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã tiếp nhận đầu thú và ra quyết định tạm giữ đối với hai đối tượng.
Ở thị trấn Vôi, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang về tội cướp tài sản.
Hai đối tượng ra cơ quan công an đầu thú là Nguyễn Tuấn Việt và Bạch Công Sơn, đều trú huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 11, tại nhà trọ của Nguyễn Tuấn Việt, tại kiosk chợ Vôi, thị trấn Vôi, huyện Lạng Giang.
Anh Trần Văn Quân trú cùng địa phương đã bị Việt và Sơn dùng súng tự chế đe dọa và yêu cầu anh Quân phải đưa điện thoại iPhone 6 trị giá hơn 9 triệu đồng.
Sau đó, ngày 5 tháng 12, đối tượng Việt đã mang chiếc điện thoại trên đến một hiệu cầm đồ ở thị trấn Vôi bán lấy 5 triệu đồng tiêu xài.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ một súng tự chế, 8 viên đạn cùng nhiều hung khí là tang vật của vụ án.
Chị Xuân, trước giờ thì người dân luôn có tâm trạng lo lắng khi cần đến những nơi công cộng như là bệnh viện, bến xe và các khu vui chơi.
Vì ở nơi đây thì các đối tượng thường hay trà trộn, lợi dụng đông người để hoạt động như là móc túi.
Cướp giật tài sản đúng không chị Xuân?
Vâng, đúng vậy chị Thúy ạ.
Mặc dù là tại những địa điểm này thì thường có lực lượng chức năng giữ gìn an ninh trật tự.
Tuy nhiên thì thủ đoạn của những đối tượng này rất tinh vi và đặc biệt là tại trước các cổng bệnh viện.
Các đối tượng lợi dụng sự mất cảnh giác của người nhà bệnh nhân cũng như là bệnh nhân để ra tay hành động.
Vâng, và mới đây thì một nhóm đối tượng chuyên dàn cảnh móc túi trước cổng bệnh viện Bạch Mai đã bị công an bắt giữ.
Vụ việc một lần nữa là lời cảnh báo về tình trạng mất an ninh trật tự tại các cổng bệnh viện hiện nay.
Một clip hiếm hoi ghi lại toàn bộ hành vi móc túi của nhóm đối tượng trộm cắp trước cổng bệnh viện Bạch Mai.
Và đây là đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi móc túi, Lê Thị Thủy, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại xóm Chùa, xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Đến đấy là tầm độ vào 6 giờ, hơn 6 giờ thì cháu đi bộ đi sang đường ở bến xe buýt thì cháu ngồi đấy. Cháu ngồi đấy cháu nhìn thấy chị này đi qua mặt cháu, lúc cháu chưa có ý định gì cả, cháu vẫn đang ngồi đấy con cháu thôi. Thì cháu ngồi ngẩng lên thì cháu nhìn thấy chị Loan, chị móc trượt. Thì cháu cũng có lột lòng cháu bột lòng tham thì cháu mới chạy lên. Thì cháu lấy cái áo cháu che thì cháu móc. Đối tượng này cho biết hiện tại khu vực này có nhiều nhóm móc túi thường xuyên hoạt động.
Trong các nhóm tồn tại một luật bất thành văn, đó là khi gặp con mồi, các nhóm sẽ tự phối hợp thực hiện hành vi móc túi.
Nhóm nào thực hiện thành công thì phải chia đều cho các nhóm cùng tham gia.
Đặc biệt các nhóm đối tượng này thường xuyên tập trung ở những khu vực đông người tại cổng bệnh viện như bến xe buýt.
Nơi tập trung đông xe ôm, các quán hàng rong và đây cũng là những vệ tinh cảnh giới cho những đối tượng này.
Cái đầu tiên phải là của người bị hại là phải nâng cao cái tinh thần cảnh giác, bảo vệ tài sản của mình.
Thứ hai là cái người bị hại thì người ta bị mất tài sản.
Khi người ta mà vội vã vào bệnh viện, người ta không muốn quay ra cơ quan công an trình báo.
Thì mong là những người bị hại thì khi mà có thì nên đến cơ quan công an để trình báo.

Cơ quan công an biết được và sẽ có những biện pháp để đấu tranh trong thời gian tới.
Có thể thấy, song song với công tác đấu tranh với loại tội phạm này của lực lượng công an.
Thì người dân cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác, đấu tranh tố giác tội phạm.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân cần tỉnh táo.
Đề phòng những chiêu trò thủ đoạn tinh vi, lợi dụng sự hỗn độn tại những nơi công cộng đông người.
Để thực hiện hành vi trộm cắp, đặc biệt là khu vực cổng các bệnh viện, trạm xe buýt, bến tàu, bến xe.
Chương trình tiếp tục với những tin tức khác.
Đối tượng Trịnh Thị Thu Hà, trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị và Nguyễn Mạnh Thắng, trú tại thành phố Hải Phòng.
Cùng tang vật là hơn 200 gram heroin vừa bị công an tỉnh Quảng Trị phối hợp với bộ đội biên phòng tỉnh bắt giữ.
Khoảng 2 giờ ngày hôm qua 8 tháng 12, tại km 726 quốc lộ 1A thuộc địa phận huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ hai đối tượng Hà và Thắng đang có hành vi vận chuyển, tàng trữ, mua bán chất ma túy.
Tăng vật các lực lượng chức năng thu giữ có 55 cục chất bột màu trắng nghi là heroin có trọng lượng 206 gram.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mua số ma túy nói trên tại Hải Phòng đưa vào Đà Nẵng tiêu thụ.
Và đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Thưa quý vị và các bạn, công tác đấu tranh với tội phạm ma túy luôn là một trận chiến cam go của lực lượng chức năng.
Trong đó có lực lượng công an, tội phạm ma túy luôn liều lĩnh và manh động, thủ đoạn tinh vi.
Do đó, các chiến sĩ công an phải có chuyên môn nghiệp vụ vững vàng, kiên trì, mưu trí, dũng cảm để đấu tranh bắt giữ tội phạm ma túy.
Xử lý theo quy định của pháp luật, giữ bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Tròn 20 năm phục vụ trong lực lượng công an nhân dân, Trung tá Nguyễn Văn Lanh, Phó trưởng phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Phước luôn được giao và hoàn thành những nhiệm vụ.
Cùng với đồng đội để điều tra phá hàng chục chuyên án, hàng trăm vụ án, bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội về ma túy.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Năm 1996, chàng trai trẻ Nguyễn Văn Lanh thi đỗ vào trường Trung học Cảnh sát Nhân dân 2.
Năm 1998, ra trường được phân công công tác tại Công an tỉnh Bình Phước.
Mươi năm gắn liền với công tác đấu tranh với tội phạm ma túy, anh cùng với các đồng chí đồng đội trong đơn vị.
Đã lập kế hoạch đấu tranh, triệt phá hàng trăm vụ mua bán, vận chuyển và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bắt giữ hàng trăm đối tượng, thu giữ hàng nghìn gram ma túy các loại.
Đồng chí Nguyễn Văn Lanh là một cán bộ lãnh đạo trẻ, được trưởng thành từ thực tế công tác đấu tranh.
Phòng chống ma túy trên địa bàn tỉnh.
Đồng chí có phẩm chất đạo đức tốt, có năng lực.
Có bản lĩnh và rất là xông xáo trong chiến đấu.
Đồng chí luôn được cán bộ chiến sĩ trong đơn vị tin tưởng.
Và những cái chiến công của đơn vị trong thời gian qua có phần đóng góp không nhỏ của đồng chí Nguyễn Văn Lanh.
Một trong những vụ án điển hình anh cùng với đồng đội tham gia như đấu tranh chuyên án 125M.
Bắt 4 đối tượng là người Campuchia vận chuyển ma túy vào Việt Nam, thu giữ 2.973 viên ma túy tổng hợp.
Hay như mới đây, tham gia đấu tranh chuyên án bắt đối tượng do Nguyễn Văn Vĩnh.
Tức Vĩnh Cụt, chú tổ 8 ấp 3A, xã Minh Hưng, huyện Trơn Thành cầm đầu.
Kết thúc chuyên án đã thu giữ gần 1,2 kg heroin và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Chuyên án được bóc gỡ đã tạo được sự tin tưởng tuyệt đối của quần chúng nhân dân và lực lượng công an.
Với những thành tích đạt được, Trung tá Lanh đã được Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Giám đốc Công an tỉnh và các cơ quan ban ngành tặng hơn 40 bằng khen, giấy khen các loại.
Sáu năm liền là chiến sĩ thi đua cơ sở.
Bốn năm là chiến sĩ tiên tiến.
Nhân kỷ niệm 20 năm ngày tái lập tỉnh Bình Phước.
Anh đã vinh dự được chọn.
Đề nghị xét giới thiệu công dân Bình Phước ưu tú.
Trong lĩnh vực quốc phòng an ninh.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 12.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh.
Phát hiện bắt giữ 3 vụ buôn lậu thuốc lá ngoại.
Từ Campuchia vào Việt Nam tiêu thụ.
Vào ngày bảy tháng mười hai.
Tại khu vực điểm cảnh giới Long An.
thuộc ấp Long An, xã Long Thuận, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Đã phát hiện một số đối tượng.
Vận chuyển số lượng lớn thuốc lá ngoại.
Từ Campuchia vào Việt Nam tiêu thụ.
Khi bị phát hiện, các đối tượng đã bỏ chạy thoát thân.
Để lại tang vật gồm hơn 5 gói thuốc lá ngoại.
Các loại cùng một chiếc xe gắn máy.
Trước đó, hai vụ buôn lậu khác.
Đã được triệt phá vào ngày năm và ngày 6 tháng mười hai.
Tại huyện Bến Cầu.
Tăng vật thu giữ gần 2.000 gói thuốc lá ngoại.
Nhập lậu các loại.
Hiện tại tang vật đã được đưa về đồn biên phòng.
Cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Và đơn vị tiến hành các thủ tục xử lý tang vật.
Theo quy định của pháp luật.
Một vụ vận chuyển hơn 1 tấn thực phẩm bẩn.
Đi tiêu thụ vừa bị công an thành phố Thanh Hóa.
Phát hiện và bắt giữ.
Điều đáng nói là khi thấy lực lượng chức năng kiểm tra.
Lái xe đã cho xe chạy lòng vòng.
Và ném các bao tải chứa thực phẩm bẩn xuống xe.
Để phi tang.
Tại thời điểm kiểm tra.
Mặc dù chủ xe ô tô khách mang biển kiểm soát.
Do bà Chu Thị Mai.
Ở phường Cửa Nam thành phố Nam Định làm chủ.
Không thừa nhận 10 bao tải trên là do xe khách chở.
Tuy nhiên, trước những chứng cứ.
Không thể chối cãi từ tổ công tác.
Bà Mai và lái xe đã phải thừa nhận.
Chở toàn bộ 10 bao tải trên.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Có 6 bao tải chứa bì lợn đã bốc mùi hôi thối.
Hai bao tải có chứa tóp mỡ.
Hai bao tải chứa mỡ nước.
Tất cả lô hàng nói trên đều không có giấy tờ hợp lệ.
Không có nguồn gốc xuất xứ.
Chị Xuân có thấy là khi mà chúng ta đi trên đường.
Hoặc đến những khu vực bày bán hàng ăn uống.
Thì không khó để bắt gặp.
Những thực phẩm chế biến.
Sẵn, thức ăn nhanh đúng không?
Vâng, đúng là như vậy.
Và thường thì những người.
Sử dụng thức ăn này thì lại rất là ưa thích.
Và những thức ăn nhanh, đặc biệt là giới trẻ.
Với lý do là sử dụng tiện lợi.
Nhưng mà bản thân tôi cũng đặt ra một câu hỏi.
Liệu rằng cái nguồn gốc để mà chế biến ra.
Những thức ăn này thì có đảm bảo hay không?
Tôi nghĩ là câu hỏi của chị Xuân.
Cũng chính là nỗi băn khoăn của rất là nhiều người.
Bởi vì bên cạnh sự tiện lợi.
Đó là nỗi lo.
Thực phẩm này tiềm ẩn nguy cơ mất vệ sinh an toàn rất cao.
Vì sự kiểm soát của ngành chức năng.
Với thực phẩm chế biến sẵn chưa chặt chẽ đồng bộ.
Và mời quý vị khán giả.
Cũng như là chị Xuân theo dõi phóng sự sau đây về vấn đề này.
Thực phẩm chế biến sẵn.
Tại các chợ hiện nay phong phú đa dạng.
Và vô cùng tiện lợi cho người tiêu dùng.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy.
Với những loại thức ăn nhanh chế biến sẵn.
Rất ít có sự kiểm soát và chứng nhận về chất lượng của các cơ quan chức năng.
Người kinh doanh loại thực phẩm này.
Cũng tùy tiện hơn cả.
Không có tủ đậy, dùng tay trần.
Nhiều thực phẩm, món ăn cũng không thể có cơ sở.
Để biết hạn sử dụng, nguồn gốc, thành phần nguyên liệu.
Hầu hết người kinh doanh thực phẩm chế biến sẵn.
Không có giấy chứng nhận về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Do cơ quan chức năng cấp.
Không chắc có vệ sinh an toàn hay không.
Nhưng với người tiêu dùng.
Thực phẩm chế biến sẵn với mùi vị thật hấp dẫn.
Khiến các thượng đế khó lòng cưỡng lại.
Có cung ắt có cầu.
Hàng quán thức ăn chế biến sẵn.
Vì thế mãi tồn tại.

Ngộ đạo rồi.
Ngộ độc thì cũng không biết.
Nói thiệt, mình mua gì người ta bán vậy.
Mình mua về ăn chứ mình đâu có biết gì.
Bệnh viện lên bệnh viện là biết thôi.
Chứ còn ngoài ra tôi không biết.
Như chẳng hạn cái bánh này ăn.
Thì tôi ăn nuốt vô bụng rồi.
Không có biết sao giờ.
Tụi tôi ăn thì tụi tôi vẫn ăn.
Nhưng mà cái chuyện đảm bảo.
Thì mình nhìn cái người đó buôn bán sạch sẽ.
Thì mình tin tưởng thì mình phải mua thôi.
Tại vì ở đây chợ là bán từ xưa.
Giờ là chợ truyền thống.
Đồ gì ta cũng có hết mình mua.
Nhưng mà hỏi mình cảm thấy mình nghe ngóng.
Cái đồ đó là không được an toàn thì mình không mua.
Vậy thôi, còn mình ăn thì mình cũng phải chọn lựa chứ.
Để mà biết để cái chức ở trong đó.
Thì thật sự là làm sao mấy chị biết được.
Chỉ có cơ quan chức năng tụi em điều tra.
Mới biết như bún.
Trong bún nó có chất hóa chất hay cái gì là tụi em biết.
Để bảo vệ sức khỏe.
Người tiêu dùng nên chọn những sản phẩm.
Có nguồn gốc rõ ràng.
Xem xét kỹ chất lượng của thực phẩm trước khi mua.
Các cơ quan chức năng cần vào cuộc một cách quyết liệt.
Trong đó tăng cường hơn nữa công tác kiểm tra.
Rà soát tình trạng sản xuất kinh doanh.
Các loại thực phẩm chế biến sẵn trên đường phố.
Trong các chợ.
Chương trình tiếp tục với những tin tức khác.
Liên quan đến sự cố đổ cột đường dây 500 kV.
Quảng Ninh, Hiệp Hòa.
Tại vị trí 199 và 200.
Sự cố vào ngày 22 tháng 4 năm 2000.
Sau khi xét báo cáo của Bộ Công Thương.
Về kết luận nguyên nhân.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Giao Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Tổ chức kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm của tập thể cá nhân.
Có liên quan đến chất lượng thi công móng cột điện.
Bị đổ trên đường dây 500 kV.
Quảng Ninh, Hiệp Hòa.
Vị trí cột 100.
Xử lý hoặc đề xuất các hình thức xử lý.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Phó Thủ tướng giao Bộ Xây dựng tổ chức.
Lập tiêu chuẩn quốc gia về bu lông neo.
Và thực hiện các thủ tục thẩm định.
Công bố tiêu chuẩn theo quy định hiện hành.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam chỉ đạo tổ chức kiểm tra.
Kiểm định chất lượng bê tông các vị trí móng cột khác.
Trên đường dây 500 kV.
Quảng Ninh Hiệp Hòa.
Nhất là các vị trí móng cột.
Do đơn vị thi công móng cột điện bị đổ thực hiện.
Đồng thời chỉ đạo kiểm tra thiết kế.
Cấu tạo của bu lông neo.
Chân cột điện.
Đảm bảo an toàn chịu lực công trình.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam tăng cường.
Chỉ đạo kiểm tra, đánh giá an toàn chịu lực.
Và an toàn vận hành.
Đối với các công trình đường dây truyền tải và phân phối.
Vào chiều qua.
Đài Tiếng nói Việt Nam.
Hội hữu nghị Việt Nga, Nga Việt.
Cùng nhà xuất bản Công an Nhân dân.
Đã phối hợp tổ chức ra mắt tác phẩm.
Gia tộc Tổng thống Putin.
Tác giả Alexander Putin.
Cuốn sách do các dịch giả.
Mai Quang Huy, Nguyễn Huy Hoàng, Trần Đình Hậu.
Biên dịch, Nhà xuất bản Công an Nhân dân ấn hành.
Cuốn sách không chỉ là những tìm hiểu về gốc tích nông dân.
Của dòng họ Putin.
Mà còn là một bộ biên niên sử nước Nga.
Suốt gần 4 thập kỷ.
Suốt gần 4 thế kỷ.
Là một tác phẩm nghiên cứu.
Văn hóa, lịch sử, dân tộc học rất sâu sắc.
Bên cạnh đó, nó cũng lý giải được.
Lý do vì sao Putin trở thành.
Một tổng thống của nước Nga hùng mạnh.
Với những phẩm chất ưu tú.
Được người dân Nga vô cùng quý trọng.
Và chiếm được vị trí đặc biệt trong lòng họ.
Ở xứ sở Bạch Dương, cuốn sách.
Gia tộc Tổng thống Putin được coi là một mẫu mực.
Của thể loại gia phả học.
Cuốn sách được dịch ra tiếng Việt.
Vừa là một cuốn sách có ý nghĩa nhất định.
Về học thuật, vừa là một món quà.
Văn hóa tinh thần đáng trân trọng.
Củng cố thêm mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Tốt đẹp giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Thưa quý vị và các bạn.
Thời gian qua, tình trạng học sinh bỏ học.
Ở hai cấp tiểu học và trung học cơ sở.
Trên địa bàn huyện Mang Giang, Gia Lai.
Diễn ra khá phổ biến.
Mặc dù ngành giáo dục huyện đã có những giải pháp cụ thể.
Thế nhưng đến nay tình trạng này.
Vẫn đang là bài toán nan giải.
Cho ngành giáo dục và đào tạo.
Cũng như chính quyền địa phương.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại tỉnh Gia Lai.
Lớp 9B trường trung học cơ sở.
Xã Hra, huyện Mang Giang, Gia Lai.
Số lượng học sinh nghỉ học.
Tương đối nhiều.
Đây là tình trạng chung của tất cả các lớp.
Thậm chí có lớp chỉ được 1 phần 3.
Sĩ số học sinh.
Mặc dù vẫn phải lên lớp để giảng bài.
Nhưng hầu hết giáo viên và ban giám hiệu nhà trường.
Luôn trong tình trạng đứng ngồi không yên.
Vì thực trạng này đã trở thành nỗi lo.
Là bài toán nan giải.
Thì cho đến thực trạng đến giờ phút này thì còn lại là 44 em là đi học là kể cả chưa ra lớp và kể cả là đi học không chuyên cần là còn 44 em nữa. Cái khó khăn nhất trong cái vấn đề để huy động các em ra là giờ là các em là hầu như là gia đình là hộ nghèo. Thứ nhất là gia đình khó khăn.